Thành phố Hồ Chí Minh cho shipper hoạt động ở 8 quận huyện vùng đỏ.
Tp hcm sẽ cho shipper được phép hoạt động tại 8 quận huyện ở vùng đỏ.
Đó là thành phố Thủ Đức, các quận 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn.
Trước đó chiều 28 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã gợi ý nội dung trên.
Và Ủy ban nhân dân tp hcm sau đó tiến hành.
Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất, đội ngũ shipper sẽ được tăng cường trên cơ sở đảm bảo thật an toàn.
Vì nếu không, đây sẽ là nguồn lây nhiễm dịch bệnh rất nhanh.
Theo đó, hàng ngày từ 5 giờ đến 6 giờ sáng, các shipper hoạt động tại 8 quận huyện vùng đỏ.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm thật nhanh, nếu âm tính sẽ được hoạt động.
Riêng lực lượng shipper tại 14 quận huyện thuộc vùng xanh vẫn tổ chức từ trước đến nay.
Nhưng phải xét nghiệm hai lần một tuần.
Tổ công tác giao Công an tp Hcm chỉ đạo công an quận huyện ứng dụng công nghệ.
Để kiểm soát chặt chẽ lực lượng shipper, đồng thời giao cho Sở Y tế quản lý việc.
Thực hiện xét nghiệm.
Cho các shipper theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Các shipper sẽ hoạt động cơ bản là trên địa bàn xã phường.
Trường hợp hoạt động ra khỏi địa bàn phường thì giao cho chỉ huy trưởng chống dịch.
Của quận kiểm soát, điều hành giữa các phường liên quan trên cơ sở tuyệt đối an toàn.
Ngoài ra, các chuỗi cung ứng hàng hóa sẽ được tăng cường lực lượng lao động trên tinh thần.
Số lượng người được hoạt động phải trong ngưỡng an toàn.
Thành phố sẽ chỉ đạo cơ quan y tế tiến hành xét nghiệm hàng ngày với các nhân viên này.
Tp hcm sẽ kêu gọi tối đa các công ty có ứng dụng đặt hàng để tăng số lượng đơn hàng.
Người dân không đặt hàng được thì các tổ công tác dưới cơ sở sẽ hỗ trợ.
Theo tính toán của Sở Công Thương tp Hcm, nếu huy động được 25.000 shipper có khả năng.
Phục vụ nhu cầu khoảng 500.000 đến 650.000 hộ gia đình.
Mỗi shipper có thể giao nhận từ 20 đến 25 đơn hàng một ngày.
Được biết tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, mỗi người lái xe ôm truyền thống.
Đã nhận được 3 triệu đồng.
Người lao động thất nghiệp được nhận 1,2 triệu đồng từ gói hỗ trợ của tp hcm.
Trước đó từ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ngừng hoạt động shipper.
Tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại thì shipper chỉ hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.